Tối, mưa rào và rông có khả năng xuất hiện nên rất dễ phát sinh các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá, sấm sét và cả gió giật mạnh nguy hiểm. Người dân cần phải hết sức lưu ý. Nằm xa hơn về.
và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.